Ngày 14 tháng 1 tới đây, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử bị cáo Hà Văn Thắm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo quy định tại điều số 206 khoảng 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đây là lần thứ hai Hà Văn Thắm bị truy tố trước pháp luật và cũng là lần thứ hai Hà Văn Thắm bị truy tố về hành vi này.
Cùng bị đưa ra xét xử với Hà Văn Thắm trong vụ án này còn có bị cáo Nguyễn Hoàng Long.
Sinh năm 1972, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vina Megastar.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại Điều 174, khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hiện Nguyễn Hoàng Long đang thi hành bản án hình sự 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hà Văn Thắm đang thi hành bản án hình sự tù chung thân về các tội tham mô tài sản.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.